Không trong nước tìm cách vượt qua khủng hoảng hậu Covid-19, giá xăng tăng ở mức cao nhất trong vòng 8 tháng qua. Đó là những thông tin đáng chú ý sẽ có trong chương trình thời sự chiều nay. Trước tiên mời quý vị theo dõi.
Những thông tin quốc tế có trong Thế giới chuyển động của biên tập viên Thanh Huyền. Mời chị. Vâng, xin cảm ơn anh Tiến Tú và chị Khánh Thư.
những thông tin quốc tế có trong thế giới chuyển động mời chị vâng xin cảm ơn anh tiến tú và chị khánh thư

Của công ty cổ phần chế biến thủy sản Tài Kim Anh, Chủ tịch Quốc hội và đoàn công tác đã ghi nhận.
Sự phát triển của công ty với nhiều cách làm hay, hiệu quả.
Tham quan trung tâm sản xuất giống lúa và gạo ST 25, Chủ tịch Quốc hội và đoàn vui mừng khi biết gạo ST 25.
Tiếp tục có những thành công sau khi đăng quang danh hiệu quốc tế gạo ngon nhất thế giới.
Tại trụ sở Tỉnh ủy Sóc Trăng, được sự vận động của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Lãnh đạo Tập đoàn Dầu khí Việt Nam đã tặng 3 tỷ đồng và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam.
Tặng 2 tỷ đồng vào quỹ an sinh xã hội tỉnh Sóc Trăng.
Sáng nay tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã chủ trì cuộc họp với lãnh đạo các bộ ngành hữu quan để chỉ đạo xử lý một số dự án doanh nghiệp chậm tiến độ.
Kém hiệu quả của ngành công thương.
Tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã nghe báo cáo, xem xét cho ý kiến chỉ đạo cụ thể.
Về hướng xử lý các vướng mắc liên quan đến nhà máy đóng tàu Dung Quất, xem xét đưa một số dự án ra khỏi danh sách.
Theo dõi xử lý của Ban chỉ đạo xử lý 12 dự án doanh nghiệp chậm tiến độ, kém hiệu quả ngành công thương.
Đối với việc xử lý vướng mắc thực hiện quyết toán hợp đồng EPC dự án xây dựng nhà máy đóng tàu Dung Quất giai đoạn 1.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình yêu cầu các bộ ngành chức năng khẩn trương rà soát.
Xem xét kỹ lại các nội dung thỏa thuận ký kết của hợp đồng, đồng thời rà soát, kiểm tra lại các kết luận thanh tra.
Liên quan đến hợp đồng để tiến hành xử lý rứt điểm trong tháng 12 năm 2020.
Về xem xét đưa một số dự án ra khỏi danh sách theo dõi, xử lý của Ban chỉ đạo xử lý 12 dự án doanh nghiệp chậm tiến độ.
Kém hiệu quả ngành công thương. Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đồng ý với đề xuất của các bộ ngành.
PVN và Tập đoàn Hóa chất Việt Nam đưa các dự án doanh nghiệp DAP1, Ethanol Phú Thọ và Ethanol Bình Phước.
Ra khỏi danh sách theo dõi xử lý của Ban chỉ đạo xử lý 12 dự án doanh nghiệp chậm tiến độ, kém hiệu quả ngành công thương.
Phó Thủ tướng giao Văn phòng Chính phủ hoàn thiện báo cáo có căn cứ cơ sở để có quyết định chính thức.
Sáng nay, Diễn đàn Logistics Việt Nam 2020 đã được tổ chức tại Hà Nội với chủ đề.
Cắt giảm chi phí logistics, nâng cao năng lực cạnh tranh trong bối cảnh hội nhập kinh tế quốc tế.
Tham dự diễn đàn có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng.
Với lĩnh vực logistics, mặc dù các cam kết trong các FTA thế hệ mới có thể mang tới nhiều cơ hội như gia tăng quy mô thị trường.
Tăng hiệu quả kinh doanh, giảm chi phí. Tuy vậy, những thách thức đặt ra cũng rất lớn khi doanh nghiệp phải cạnh tranh với các đối thủ gay gắt hơn.
Chi phí dịch vụ logistics ở nước ta còn khá cao, làm tăng giá thành, giảm sức cạnh tranh của hàng hóa Việt Nam nói riêng.
Sức cạnh tranh của cả nền kinh tế Việt Nam nói chung còn thiếu cái sự kết nối trong quy hoạch giữa các ngành, các lĩnh vực.
Rồi chất lượng cái hệ thống kết cấu hạ tầng, giao thông, thương mại, công nghệ thông tin còn hạn chế và việc kết nối với các nước trong khu vực còn chậm.
Sự kết hợp giữa thương mại điện tử và logistics thì chưa được thực hiện có hiệu quả.
Đặc biệt là cái năng lực cạnh tranh của các doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ logistics ở Việt Nam còn chưa cao so với các nước trong khu vực và thế giới.
Phó Thủ tướng cũng cho rằng cần có chính sách phù hợp, giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp chịu ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Đặc biệt là hỗ trợ vốn gắn với tái cơ cấu chuỗi cung ứng, dịch vụ logistics, giúp doanh nghiệp khai thác hiệu quả cơ hội từ các cam kết hội nhập.
Cũng tại diễn đàn đã diễn ra lễ trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ và Bộ trưởng Bộ Công Thương cho các tập thể cá nhân.
Có thành tích trong phát triển dịch vụ logistics, lễ ký kết một số biên bản ghi nhớ hợp tác trong ngành và lễ công bố báo cáo logistics Việt Nam.
Hôm nay, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương do đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng làm trưởng đoàn đã có cuộc làm việc với Thường trực Tỉnh ủy Bạc Liêu về tình hình kết quả bước đầu thực hiện công tác phòng chống tham nhũng năm 2020 tại tỉnh Bạc Liêu.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn cho rằng, thời gian qua công tác phòng chống tham nhũng ở cả nước đã đạt nhiều kết quả rất quan trọng, toàn diện, rõ nét thông qua việc tập trung chỉ đạo, phát hiện và xử lý tham nhũng không có vùng cấm, không có ngoại lệ, công tác xây dựng và hoàn thiện thể chế được đẩy mạnh, từng bước hoàn thiện cơ chế phòng ngừa chặt chẽ.
Đối với tỉnh Bạc Liêu, đồng chí yêu cầu địa phương cần thực hiện tốt hơn nữa công tác phòng ngừa, kiểm tra, giám sát, thanh tra và tự kiểm tra giám sát, nhất là các lĩnh vực dễ phát sinh tiêu cực, tham nhũng như quản lý sử dụng nhà đất công, chi tiêu ngân sách, đấu thầu, chỉ định thầu các dự án đầu tư công, ngăn chặn tình trạng tham nhũng vặt. Đồng thời, phải vừa kiên quyết xử lý tham nhũng, vừa kiên trì giáo dục, quản lý, ngăn ngừa trong nội bộ quần chúng nhân dân nhằm hạn chế hiện tượng lãng phí, tiếp tục thực hành tiết kiệm.
Đảng viên, công chức, viên chức cần sớm giải quyết đơn thư, khiếu nại của nhân dân, nhất là những vụ việc khiếu kiện kéo dài.